Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việt Nam vừa ghi nhận thêm 30 trường hợp mắc mới COVID-19.
Trong đó tại Đà Nẵng 16 ca, Quảng Nam 9 ca, Đắk Lắk có 2 ca, Đồng Nai có 1 ca, 1 ca ở Khánh Hòa và 1 ca ở Hà Nam.
Các bệnh nhân có độ tuổi từ 7 đến 100.
Trong số này có một ca được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh từ Mỹ.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 620 ca mắc, 5 trường hợp tử vong.
Hiện còn 200 trường hợp dương tính với COVID-19.
Sau khi ghi nhận các ca mắc COVID-19 thì thành phố Quảng Ngãi đã thực hiện biện pháp cách ly y tế tại chỗ để phòng chống dịch.
Đối với hai khu dân cư gồm nơi ở của bệnh nhân số 590 và nhà của bố mẹ bệnh nhân thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Cụ thể tại hẻm 54/1 đường Trần Công Hiến gồm 18 hộ với 62 nhân khẩu.
Hẻm mùng 6 tháng 2 Quang Trung gồm 7 hộ với 40 nhân khẩu sẽ bị phong tỏa cách ly trong thời gian 28 ngày.
Cũng vào trưa nay thì bệnh xá B21 trên đường Hùng Vương, thành phố Quảng Ngãi.
Đã ngừng hoạt động khám chữa bệnh do có liên quan đến bệnh nhân số 590.
Còn tại thành phố Đà Nẵng vào sáng nay, ông Trương Quang Nghĩa, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Đã kiểm tra thi công xây dựng bệnh viện giã chiến ở cung thể thao Tiên Sơn.
Và đôn đốc việc đẩy nhanh tiến độ để sớm đón các bệnh nhân vào cách ly, điều trị.
Giúp giải tỏa áp lực cho Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện C, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng.
Dịch bệnh Covid-19 tại Đà Nẵng đang có những diễn biến.
Hết sức phức tạp, liên tiếp ghi nhận các ca nhiễm trong cộng đồng.
Lần đầu tiên thành phố Đà Nẵng phải xây dựng bệnh viện dã chiến quy mô lớn nhất cả nước.
Qua khảo sát công trình, ông Trương Quang Nghĩa yêu cầu Sở Y tế, Sở Xây dựng.
Và đặc biệt là hơn 100 công nhân phải nỗ lực hơn nữa, chia nhau làm việc 3 ca cả ngày lẫn đêm.
Và đảm bảo các quy định về phòng chống dịch bệnh, sớm đưa bệnh viện vào hoạt động.
Đồng thời ngành y tế phải thực hiện song song việc mua sắm trang thiết bị.
Để khi các cơ quan trung ương thẩm định xong.
Thì hoàn thiện ngay việc lắp đặt.
ta làm cái này để chuẩn bị rồi nhưng mà vẫn phải khảo sát cái trung tâm triển lãm

Cung thể thao Tiên Sơn có diện tích 94.000 m2.
Hơn 100 công nhân hiện đang làm việc 24 trên 24 để đảm bảo hoàn thành đúng tiến độ trong khoảng 4 ngày tới.
Ngày 6 tháng 8, các chuyên gia của Bộ Y tế và Bộ Xây dựng sẽ tiến hành thẩm định.
Sau đó sẽ hoàn thiện việc lắp đặt các thiết bị y tế.
Để cuối tuần sau, bệnh viện dã chiến sẽ đón các trường hợp.

Thưa quý vị, cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19 đã sang giai đoạn mới.
Tiếp tục đặt ra nhiều khó khăn thách thức với lực lượng phòng chống dịch bệnh.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vượt lên tất cả những khó khăn đặc thù, trong đó có cả nguy cơ bị lây nhiễm bệnh.
Lực lượng công an giữa tâm dịch trong những ngày qua đã lặng thầm cống hiến.
Góp một phần không nhỏ trong công cuộc chống Covid-19.
Và trong mục tiêu điểm thời sự ngày hôm nay, chúng tôi xin được dành một phần thời lượng.
Để ghi lại những dấu ấn của các cán bộ chiến sĩ đã chung tay phòng chống Covid-19.
Giờ tại cổng bệnh viện Đà Nẵng.
Ngoài đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an tại đây còn tiếp nhận.
Và vận chuyển nhiều hàng hóa cứu trợ người dân gửi vào trong viện.
Cho người thân và các bác sĩ.
Ca trực của mỗi chiến sĩ được bắt đầu từ lúc 7 giờ tối cho đến 7 giờ sáng hôm sau.
Tiết rất nóng và người ta đưa đồ tiếp viện vô trong nhà.
Với lại trong bệnh viện là cũng rất là nhiều, rất là đông.
Cho nên là anh em cán bộ chiến sĩ cũng là vất vả.
Nhưng mà sau cái vất vả đó thì anh em rất là cố gắng.
Thì mình cũng là người dân Đà Nẵng cho nên mình cũng muốn góp một chút công sức nhỏ bé thôi.
Nhưng mà mình muốn tiếp thêm sức lực cho mấy anh trực đêm.
Để cho có sức khỏe.
Trực cho tốt công việc.
Nói chung là mong cho Đà Nẵng chóng mau hết dịch.
Để cho người dân trở lại sống bình thường.
21 giờ, tổ kiểm tra đã đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để kiểm tra cư trú của người nước ngoài và những du khách đang thuê trọ.
Thành phố Đà Nẵng và thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hiện có hàng nghìn cơ sở lưu trú.
Hiện nay là có hơn gần 500 người nước ngoài hiện đang cư trú.
Trong thời gian vừa qua thì.
Đã kiểm tra được ba cái chung cư cao cấp.
Gần 20 khách sạn và 20 nhà cho người nước ngoài thuê.
Phải tăng cường công tác kiểm tra.
Và đi từng ngõ, gõ từng cái cơ sở lưu trú.
Để kiểm tra tất cả những hoạt động kinh doanh.
Kiểm tra những người mà khách nước, đặc biệt là khách nước ngoài.
Trong đó đặc biệt là khách Trung Quốc.
23 giờ tại cung đường Đà Nẵng và Hội An.
Rất nhiều sinh viên, người lao động, công nhân.
Quê Quảng Nam.
Nhưng làm việc tại Đà Nẵng trở về quê.
Đều được các chiến sĩ hướng dẫn khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Cũng triển khai lực lượng là chốt chặn 4 chốt.
Trên các tuyến đường chính giao thông mà.
Từ Đà Nẵng vào Hội An.
Mục đích là qua đó thì phải kiểm tra y tế đo nhiệt.
Mọi kế hoạch được lực lượng công an chuẩn bị.
Chu đáo, lên kế hoạch rõ ràng.
Phân công đến từng cán bộ chiến sĩ.
Để triển khai.
Nên không chỉ công tác phòng dịch được đảm bảo.
Mà các vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Cũng đã được xử lý.
Như những đối tượng phạm tội.
Đánh bạc, trộm cắp, sản xuất thiết bị.
Phòng chống dịch kém chất lượng.
Thậm chí thông tin sai sự thật.
Về tình hình dịch bệnh.
Cái lực lượng tuần tra khép kín các địa bàn.
Thì cũng có tác động rất là lớn.
Làm kéo giảm tội phạm.
Răn đe tội phạm.
Ngoài ra thì cái lực lượng tuần tra.
Cũng làm tốt cái việc mà.
Phát hiện kịp thời.
Những vi phạm pháp luật.
Cũng như là truy bắt các loại tội phạm.
Đặc biệt công an thành phố Hội An.
Đã thành lập một tổ công tác 111.
Mục đích là đi tăng cường.
Tuần tra kiểm soát ban đêm.
Để phòng chống tội phạm.
Mặc dù đường phố vắng vẻ.
Chúng tôi phàn trộm cắp.
Không chỉ đảm bảo an ninh trật tự.
Giúp đỡ tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Mà trong những ngày này.
Những chiến sĩ công an tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Còn trực tiếp khám và điều trị.
Cho những bệnh nhân mắc covid mười chín.
Với tinh thần chủ động nhưng không quá lo lắng.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Toàn bộ y bác sĩ tại đây.
Đã chuẩn bị tâm thế và chiến thuật.
Chiến lược để bước vào trận đánh.
Với dịch bệnh COVID-19.
Hiện tại, các bệnh viện C.
Bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh viện chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Đã trở thành điểm có dịch.
Phải thực hiện phong tỏa.
Vậy nên Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đã nhận nhiệm vụ tiếp nhận các bệnh nhân.
Từ tuyến trên để điều trị.
Số lượng bệnh nhân đã tăng đột biến.
Trong khi số lượng bác sĩ mỏng.
Nên các y bác sĩ của khoa.
Phải nỗ lực, quên đi mệt nhọc.
Để tập trung cứu chữa bệnh nhân.
Hiện tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đang tiếp nhận nhiều người.
Có nguy cơ nhiễm covid.
Tại các bệnh viện khác.
Để cách ly.
Và điều trị tập trung.
Và hiện nay thì các y bác sĩ trong tuyến đầu.
Đang căng mình và triển khai rất nhiều biện pháp.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với đại tá Nguyễn Văn Đăng.
Thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Của Bộ Công an.
Thưa đại tá, thì hiện nay thì số lượng bệnh nhân về rất đông.
Thì hiện nay bệnh viện đã triển khai.
Những biện pháp gì để phòng chống dịch bệnh?
Chúng tôi đã phải tiếp nhận với một lượng bệnh nhân.
Tăng đột biến.
Của các bệnh viện về.
trong những ngày qua
Thì cái số lượng.
Khoảng hơn 400 bệnh nhân.
Mà số lượng những bệnh nhân này.
Đa phần là những bệnh nhân.
Mà nằm trong khu vực nguy cơ lây nhiễm cao.
Của bệnh viện Đà Nẵng.
Lãnh đạo chỉ huy bệnh viện chúng tôi xác định rằng là.
Đầu tiên làm sao phải tiếp nhận số bệnh nhân này về.
Theo dõi cách ly.
Và phát hiện kịp thời.
Đồng thời hỗ trợ y tế cho họ.
Để họ tránh những cái ca bệnh nguy hiểm.
Một nhiệm vụ rất.
Quan trọng đó là.
Xác định rằng là.
Phải nâng cao cái tinh thần.
Ý thức của cán bộ nhân viên bệnh viện.
Trong cái việc.
Thứ nhất là.
Hạn chế đến mức thấp nhất.
Lây nhiễm trong cái bệnh viện.
Hiện Bộ Công an đã có những chỉ đạo rất quyết liệt.
Và trực tiếp đối với.
Bệnh viện 199.
Vậy thì hiện nay thì cái quyết tâm.
Của cán bộ chiến sĩ bệnh viện 199.
Thì như thế nào thưa đồng chí?
Thực sự mà nói là đến hiện nay thì.
Chúng tôi cũng phải.
Cần sự hỗ trợ của bộ rồi.
Ngay tối hôm qua thì bộ đã điều cho 4 bác sĩ.
Của bệnh viện 198 vào tăng cường.
Có gồm có những cái bác sĩ.
Mà chúng tôi đang có nhu cầu cần.
Có thể nói là Bộ Công an.
Cũng thường xuyên.
Theo dõi chỉ đạo rất là sát sao.
Và cho những cơ chế đặc thù.
Trong giai đoạn dịch này.
Đã xác định là người lính chuyên nghiệp.
Trong cái cuộc chiến này.
Thì chúng tôi thấy rằng là.
Những chỗ nào mà khó khăn nhất.
Những chỗ nào mà đang có vấn đề nhất.
Thì những người lãnh đạo, người đứng đầu.
Phải có mặt.
Và chính cái sự có mặt của người lãnh đạo, người đứng đầu.
Động viên anh em rất nhiều.
Và giúp anh em vững tin.
Và khắc phục những khó khăn.
Trong giai đoạn này.
Với nỗ lực hết mình vì bệnh nhân.
Của đội ngũ y bác sĩ.
bệnh viện một trăm chín mươi chín
Cùng với sự hỗ trợ, chia lửa của bệnh viện 199.
Bộ Công an và nhiều tổ chức cá nhân khác.
Đã thể hiện tình đoàn kết, tương thân tương ái.
Và cũng là nguồn động viên.
Để những chiến sĩ công an tại đây.
Vững tâm trên mặt trận.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19.